Bộ Kế hoạch và Đầu tư đang dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chương trình hỗ trợ phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã giai đoạn 2021-2025 với tổng kinh phí dự kiến khoảng 38.800 tỷ đồng.
Mục tiêu chương trình đặt ra là phát triển mở rộng số lượng các tổ chức kinh tế tập thể, tổ hợp tác, hợp tác xã, liên hợp tác xã trong tất cả các ngành lĩnh vực.
Các hợp tác xã gắn với thực hành sản xuất xanh, gắn với chuỗi giá trị và sản phẩm chủ lực của địa phương, tăng cường năng lực cạnh tranh của nền kinh tế hộ gia đình.
Đặc biệt là kinh tế hộ nông dân và các cơ sở sản xuất kinh doanh quy mô vừa và nhỏ trong điều kiện cơ chế thị trường và hội nhập kinh tế quốc tế.
Góp phần cải thiện công bằng xã hội và ổn định kinh tế chính trị xã hội.
Ngân sách nhà nước hỗ trợ 100% ở vùng đặc biệt khó khăn, 80% đối với các vùng khác. Phần kinh phí còn lại được huy động từ những nguồn đóng góp hợp pháp khác.
Mức hỗ trợ tối đa là 30 tỷ một dự án quy mô cấp tỉnh, liên tỉnh, tối đa là 5 tỷ dự án quy mô cấp xã, huyện.